Từ đầu năm đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận hơn 1.100 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó thành phố Quảng Ngãi là nơi có nhiều ca bệnh nhất với 400 trường hợp.
Và đáng lo ngại nhất là nhiều ổ bệnh sốt xuất huyết ngày càng nhiều ở khu vực trung tâm thành phố và vùng lân cận.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết chưa có dấu hiệu giảm và tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi đã xử lý triệt để 4 ổ dịch tại thành phố Quảng Ngãi.
Cấp hơn 1.100 lít hóa chất diệt mũi cho các địa phương phun chủ động ở các khu dân cư.
Khoanh vùng, xử lý môi trường các khu vực có ca bệnh, hạn chế không để dịch lây lan.
Đồng thời tăng cường giám sát các chỉ số vector muỗi tại các địa bàn trọng điểm.
Và tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Hiện nay đang là thời điểm giao mùa, nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất lớn, số ca bệnh và biến chứng khó lường.
Vì vậy người dân cần chủ động vệ sinh, bảo vệ môi trường, không để phát sinh các ổ bệnh tại nơi ở.